Chuyển đến một thông tin kinh tế đáng chú ý, Anh vừa quyết định hạ dự báo tăng trưởng kinh tế trong năm 2017 của nước này, giảm từ 2,2% xuống còn 1,4%.
Do lo ngại những tác động nghiêm trọng từ cuộc trưng cầu ý dân rời khỏi Liên minh châu Âu EU hồi tháng 6 vừa qua.
Trong báo cáo cập nhật ngân sách đầu tiên của chính phủ kể từ khi Brexit, Bộ trưởng Tài chính Anh Philip Hammond cho biết.
Tổng sản phẩm quốc nội GDP dự đoán chỉ tăng 1,4% trong năm tới, đã giảm mạnh so với mức 2,2% được đưa ra trong dự đoán trước đó.
Ông Hammond nhấn mạnh cuộc trưng cầu dân ý rời EU sẽ làm thay đổi tiến trình lịch sử của Anh.
Đồng thời kêu gọi áp dụng khẩn cấp các biện pháp cần thiết để đối phó với sự suy giảm dài hạn của nền kinh tế nước này.
Ông Hammond thừa nhận rằng mức tăng trưởng này thấp hơn nhiều so với kỳ vọng.
Song vẫn tương đương với mức dự báo mà Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đưa ra đối với Đức.
Thậm chí còn cao hơn so với mức dự báo của nhiều nền kinh tế châu Âu khác, bao gồm Pháp và Italia.
Ông Hammond cho rằng GDP của Anh dự kiến sẽ tăng 2,1% trong năm nay.
Nhích hơn so với mức dự báo 2% mà chính phủ công bố hồi tháng 3 vừa qua.